Tại Hà Nội, Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị cho ý kiến về các văn bản Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75.
Đánh giá tình hình kết quả các mặt công tác công an năm 2019, xác định mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ giải pháp công tác công an năm 2020.
Sơ kết việc thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Phát biểu tại hội nghị.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng ghi nhận, đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng phấn đấu của lực lượng công an nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của đất nước, góp phần giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường hòa bình.
Ổn định, an ninh, an toàn, lành mạnh cho phát triển kinh tế xã hội, mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Nhấn mạnh năm 2020 là năm diễn ra nhiều sự kiện chính trị trọng đại của đất nước.
Cũng là năm lực lượng công an nhân dân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu với khí thế mới, lực lượng công an nhân dân cần quyết tâm cao.
Để khắc phục những mặt còn tồn tại hạn chế, phân tích rõ những nguyên nhân của những tồn tại hạn chế.
Đưa ra các giải pháp công tác trọng tâm phù hợp, thực hiện hiệu quả các mục tiêu nhiệm vụ đặt ra trong năm 2020.
Về việc thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao và khẳng định lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện mô hình tổ chức mới đã mang lại hiệu quả rõ rệt.
Thời gian tới, Đảng ủy Công an Trung ương cần tiếp tục quyết liệt hơn nữa trong công tác bố trí.
Sắp xếp cán bộ, bám sát chủ trương bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Thường xuyên nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của cán bộ chiến sĩ.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng yêu cầu Đảng ủy Công an Trung ương.
Tiếp tục quán triệt thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các nghị quyết của Trung ương về công tác xây dựng Đảng.
Và năm 2020 là năm tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đảng ủy Công an Trung ương cần chuẩn bị, lựa chọn tốt nhân sự tham gia cấp ủy các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
ban chấp hành trung ương đảng khóa mười ba và quốc hội khóa mười năm nhiệm ký hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Bên cạnh đó, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an phải phát huy tốt vai trò tham mưu.
Nòng cốt, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan, bảo đảm an ninh an toàn và đóng vai trò tích cực.
Vào thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.